Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới thông báo về việc Cơ quan Quản lý Dược châu Âu và một số nước trên thế giới.
Đã thu hồi các thuốc chứa hoạt chất Valsartan do Trung Quốc sản xuất, do nguyên liệu này bị nhiễm tạp chất.
Bộ Y tế mới đây cũng có văn bản yêu cầu ngừng ngay việc nhập khẩu và lưu hành đối với 23 loại thuốc.
Có sử dụng nguyên liệu valsartan do Trung Quốc sản xuất trên phạm vi cả nước.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục theo dõi và cập nhật thông tin về vấn đề này từ Tổ chức Y tế Thế giới.
Để kịp thời xử lý và có thông báo rộng rãi.